Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam cho biết khoảng 60% doanh nghiệp xuất khẩu gỗ sang các thị trường Hoa Kỳ.
Châu Âu đề nghị chậm giao hàng, chưa ký kết các đơn hàng mới cho đến khi khống chế được dịch bệnh.
Nếu dịch bệnh tiếp tục có những diễn biến phức tạp, đến cuối tháng 5, chỉ riêng hai thị trường Hoa Kỳ và châu Âu.
Giá trị kim ngạch xuất khẩu gỗ và lâm sản sẽ giảm khoảng 700 đến 800 triệu đô la Mỹ.
Tương đương với 10 mười năm tổng kim ngạch xuất khẩu gỗ và lâm sản tại hai thị trường này.